Chúng ta phát triển con trẻ chứ không phải là vì lứa tuổi này phải làm việc này. Chúng ta có rất nhiều cái sự so sánh lạ là cứ phải 7 tuổi là phải giống bạn bên cạnh 7 tuổi. Không phải là như thế, mà chúng ta nhìn cái sự phát triển của con là về trí tuệ, về thể chất cũng như là cái sự vui vẻ của con khi đến trường cũng như là các cái sinh hoạt, thì cái đấy quan trọng hơn là cứ phải lứa tuổi đó con học ở lớp đó. Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số chuyên gia lại cho rằng việc một em học sinh được học vượt lớp sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến sự phát triển tâm lý.
Khi em học sinh này không có cùng tiếng nói với các bạn trong lớp.
Điều này có thể dẫn đến tình trạng bị cô lập, kỳ thị hay có những cảm xúc tiêu cực về mặt tâm sinh lý.
Nếu như chúng ta quyết định những cái câu chuyện vượt cấp thì có thể sẽ để lại những hậu quả về mặt tâm lý cho học sinh.
Tôi lấy ví dụ như thế này, một em học sinh lớp 2 sẽ có tâm sinh lý hoàn toàn khác với em học sinh lớp 5.
Và thêm nữa là khi mà trong một lớp xuất hiện một em học sinh nhỏ tuổi nhưng lại quá giỏi.
Thì rất dễ xảy ra tình trạng ghen tị giữa các học sinh trong lớp với một em học sinh học vượt cấp.
Thì nếu như sức khỏe của em rất là tốt, trí lực của em rất là ổn, nhưng em đó còn có những năng lực khác không ổn.
Hiện nay chúng ta phát triển học sinh theo năng lực, chúng ta lại đẩy các em lên lớp trên.
Dẫn đến là những năng lực không phát triển tốt đó còn gặp khó khăn hơn trong cái quá trình phát triển của các em.
Nhiều người lo ngại rằng khi dự thảo được đưa vào triển khai sẽ tạo ra một sự cạnh tranh ngầm giữa các phụ huynh.
Với nhiều phụ huynh, đây sẽ là cơ hội tuyệt vời để họ cho mọi người thấy con mình học giỏi như thế nào.
Tâm lý tự hào khi con mình được học vượt lớp sẽ khiến nhiều phụ huynh vô tình gây áp lực lên con trẻ.
Cái quan trọng cuối cùng ấy.
Là cái sự trung thực của tất cả mọi người với cái năng lực của cái đứa trẻ đấy.
Cái việc đấy thì là nó vô hình chung nó lại còn gây thêm cái áp lực không cần thiết về mặt tâm lý cho cái đứa trẻ nữa.
Đứa trẻ nó có thể nó nhìn nhận bản thân mình khi mà học vượt với cả các anh các chị.
Thì lúc đấy con sẽ trở thành là cái người mà có thể là chỉ ở mức trung bình hoặc là ở mức kém ở trong lớp thôi.
Trong khi mà đối với cả cái lứa tuổi của con thì con có thể là top đầu chẳng hạn.
Thì nó có thể ảnh hưởng đến cái hình ảnh bản thân của cái đứa trẻ đó.
Năm đầu học tại trường và sẽ còn nhiều năm gắn bó.
Mẹ mong con có thật nhiều trải nghiệm thú vị, quen thật nhiều bạn và học được nhiều điều hay.
Đây là lời nhắn nhủ đầy yêu thương của chị Hằng với cậu con trai của mình.
Khác với những phụ huynh luôn muốn con giành thứ hạng cao trong lớp.
Chị Hằng chỉ cần con luôn cảm thấy vui vẻ khi đến trường.
Vì thế khi nghe đến dự thảo mới, chị cũng nghĩ đây là cơ hội để đánh thức những tài năng tương lai.
Nhưng quan trọng nhất.
Là phải để con được thoải mái phát triển.
Chứ không nên có bất cứ sự cạnh tranh tiêu cực nào giữa các phụ huynh.
Tư cách là một phụ huynh, là một cha mẹ.
Thì tôi thấy là như thế này.
Ví dụ như là cá thì bao giờ cũng là biết bơi.
Và cũng không thể nào ép bạn bay được, đúng không?
Mỗi bạn có một cái khả năng đặc biệt.
Thì mình cũng không ép là các bạn là phải tất cả đều đồng đều như nhau.
Bất kỳ một ai mà có một cái khả năng đặc biệt và vượt trội hơn về một cái lĩnh vực nào đấy.
Thì mình nên tạo một cái môi trường.
Mà thuận lợi nhất cho bạn ý.
Để bạn ấy phát triển được theo cái chiều hướng và cái năng lực của bạn ý.
Tôi thì mong muốn là sẽ phát triển con về phần thể chất.
Cũng như là về phần tâm lý.
Và những cái kỹ năng ở trong xã hội nhiều hơn.
Còn kiến thức cũng là một cái mà cơ bản và rất là quan trọng.
Tuy nhiên thì các phụ huynh thì cũng không quá đặt nặng về phần đấy.
Nên mọi người cũng không quá là ganh đua.
Xong là cũng không quá là cho con đi học trước này kia.
Thậm chí là chúng tôi cũng không cho đi học thêm.

Hầu hết mọi người cho rằng dự thảo này nếu được áp dụng sẽ rất tốt.
Nhưng rất khó.
Dự thảo này không mới.
Trên thực tế.
Điều lệ trường tiểu học hiện hành.
Ban hành từ năm 2010.
Đã có quy định về việc cho phép học sinh có thể lực tốt.
Và phát triển sớm về trí tuệ có thể được học vượt lớp trong phạm vi cấp học.
Từ khi quy định trên có hiệu lực đến nay.
Không ghi nhận trường hợp học sinh nào được học vượt lớp.

Nếu có số lượng học sinh phù hợp để cấu trúc thành một lớp vượt.
Thì tâm lý học vượt.
Và điều kiện học vượt dễ thực hiện hơn.
Để dự thảo trở nên khả thi.
Cần cân bằng thể chất và tâm lý cho các em.
Những hoạt động giáo dục khác.
Cũng cần được quan tâm tổ chức.
Để các em được phát triển bình thường.
Tôi vẫn nghĩ rằng là.
Bây giờ vẫn theo cái chủ trương là.
Giáo dục là cá nhân hóa.
Theo cái năng lực của người học.
Và vì vậy cho nên các.
Chính sách thì cần phải theo cái định hướng đó.
Và cái việc mà công nhận học vượt như thế này.
Cũng là một cái cách thức có thể.
Số lượng các bạn học sinh.
Không nhiều để mà đáp ứng được.
Cái việc học vượt như thế này.
Và chúng ta vẫn đang phải suy nghĩ đấy.
Việc là phương pháp giáo dục.
Cho những bạn học vượt nó phải khác.
So với cả những phương pháp giáo dục cho những bạn bình thường.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng cái.
Chủ trương này nó sẽ là một cái tiền đề hợp lý.
Trong cái bối cảnh chúng ta.
Đang đổi mới giáo dục hiện nay.
Và hướng vào năng lực người học và đi theo nhịp của người học. Tuy.
Cần phải hoàn thiện nó.
Có những cái cơ chế như thế nào đấy để đảm bảo.
Cho những cái em học vượt lên ấy.
Thì là cái phương pháp giáo dục nó cũng phải phù hợp.
Với cả năng lực của các em.
Nếu mà có những em có những cái năng lực vượt trội.
Ở tất cả các cái lĩnh vực giống như là thiên tài.
Thì nó sẽ phải có những cái chương trình khác.
Đây không phải là một dự thảo mới.
Nhưng để nó có thể khả thi.
Và áp dụng được vào thực tiễn.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo, các trường.
Cần một hành trình dài để đánh giá.
Thu thập kiến thức và điều chỉnh.
Tạo cơ hội cho trẻ được phát triển đúng khả năng.
Chứ không phải ép quả chín non.
Để làm được điều này.
Cả nhà trường và phụ huynh.
Cần phải hiểu rõ.
Và nghiêm túc nói không với bệnh thành tích.